Lãnh đạo Đà Nẵng đề xuất Trung ương giao chỉ tiêu biên chế để thành phố chủ động phân bổ.
Đây là một trong những nội dung quan trọng buổi làm việc sáng nay 25 tháng 11.
Giữa lãnh đạo thành phố Đà Nẵng và đoàn công tác Bộ Nội vụ.
Bí thư Thành ủy Đà Nẵng ông Nguyễn Văn Quảng đề xuất Trung ương giao tổng biên chế cho thành phố Đà Nẵng.
Còn việc phân bổ ở mức nào, số lượng bao nhiêu, ở đâu thì do thành phố quyết định dựa trên cơ cấu quỹ tiền lương của thành phố.
Nếu bảo đảm tiền lương thì thành phố sẽ quyết định việc chi trả.
Ngoài ra, dựa trên cơ sở đề án việc làm đã được Bộ Nội vụ phê duyệt.
Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ giám sát việc phân bổ thông qua nguồn ngân sách.
Cấp quận cũng sẽ tính toán để sắp xếp cán bộ phòng chuyên môn.
Đồng thời tiếp tục phân bổ xuống Ủy ban nhân dân các phường.
Mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Đà Nẵng sẽ bắt đầu thí điểm từ mùng 1 tháng 7 năm 2020.